Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa chỉ đạo Sở Tài chính tăng cường trách nhiệm trong kiểm tra kiểm soát việc sử dụng tiền tài sản của nhà nước vào dịp cuối năm.
Công tác này nhằm bảo đảm sử dụng kinh phí có nguồn gốc từ ngân sách được tiết kiệm, đúng quy định của pháp luật.
Thực hiện nghị quyết của Chính phủ và ý kiến chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có công văn yêu cầu lãnh đạo các sở, ban, ngành, đơn vị sự nghiệp.
Các doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn tỉnh và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố không tổ chức chúc Tết.
Tặng quà cho lãnh đạo và cơ quan chính quyền các cấp trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Thực hiện nghiêm các quy định của quy chế về tặng quà, nhận quà tặng, nộp lại quà tặng của cơ quan, tổ chức, đơn vị có sử dụng ngân sách nhà nước.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, các cấp ngành địa phương cần quan tâm hơn và dành nhiều thời gian đi chúc Tết.
Động viên, thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình chính sách, gia đình có công với cách mạng, hộ nghèo, đối tượng bảo trợ xã hội.